Một sản phụ trẻ mang thai 35 tuần bị vỡ gan tự phát vừa được các bác sĩ ở bệnh viện Bạch Mai cứu sống và ra viện vào ngày 29 tháng 7.
Đây được đánh giá là một trong những ca bệnh khó và hiếm gặp, nguy cơ đe dọa tính mạng bệnh nhân.
Sản phụ được cứu sống là Nguyễn Thị Thanh Tâm, 30 tuổi, ở huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Các bác sĩ cho biết trước đó chị Tâm đang mang thai tuần thứ 35.
Được Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Vĩnh Phúc chuyển lên khoa cấp cứu Bệnh viện Bạch Mai trong tình trạng sốc mất máu.
Chảy máu ổ bụng do vỡ gan, suy gan cấp và dối loạn đông máu.
Đây được đánh giá là một trong những ca bệnh khó và hiếm gặp ở nước ta, nguy cơ cao đe dọa tính mạng bệnh nhân.
Tuy nhiên, với sự phối hợp chặt chẽ và kịp thời của các chuyên khoa tại Bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh nhân được thực hiện các kỹ thuật chuyên môn phức tạp như phẫu thuật cầm máu diện vỡ gan.
Hồi sức tích cực sốc mất máu, điều trị dối loạn đông máu nặng, lọc máu, thở máy.
Hiện tình trạng bệnh nhân ổn định, đã ra viện trở về với gia đình.